Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành bàn giao một đối tượng cùng tang vật, phương tiện chở gỗ lậu.
Bị phát hiện vào chiều 15 tháng 7 cho công an huyện Ea Hờ Leo.
Đáng chú ý, đối tượng này có hành vi tăng ga, lao thẳng xe vào tổ công tác để bỏ chạy khi bị phát hiện.
Trên xe của đối tượng có nhiều hộp gỗ được cưa xẻ vuông vắn, phủ bạt kín và chạy từ tỉnh Đắk Lắk đi tỉnh Gia Lai.
Đối tượng khai nhận tên là Y Phiên Cơ Sơ, 19 tuổi, trú tại thị trấn Ea Drang, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Được một người đàn ông chưa rõ lai lịch thuê chở số gỗ này.
Toàn bộ số gỗ này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.